Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra văn bản chỉ đạo các quận huyện và lực lượng chức năng.
Về việc áp dụng xử phạt các hành vi vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Mức xử phạt cao nhất có thể lên tới 30 triệu đồng.
Những hành vi vi phạm được xác định như che giấu tình trạng bệnh của mình hoặc của người khác.
Khi mắc bệnh truyền nhiễm đã được công bố là có dịch, không thông báo với Ủy ban Nhân dân.
Và cơ quan y tế dự phòng trên địa bàn về các trường hợp mắc bệnh dịch.
Không thực hiện hoặc từ chối thực hiện các biện pháp vệ sinh, diệt trùng, tẩy uế trong vùng có dịch.
Mức phạt tiền từ 1 đến 30 triệu đồng.
Hành vi vi phạm tại khu vực đã được ban bố tình trạng khẩn cấp về dịch.
Có thể bị phạt lên đến 30 triệu đồng.
Hiện Sở Tư pháp tp Hcm đang hoàn thiện quy chế xử phạt hành vi vi phạm như trốn cách ly.
Không thực hiện các yêu cầu của cơ quan chức năng về phòng chống dịch.
Dự kiến, quy chế sẽ ban hành ngay trong tuần này.